Để bảo đảm an toàn thực phẩm cho người tiêu dùng trong dịp Tết sắp tới, Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng đã triển khai kế hoạch tăng cường kiểm soát, xử lý việc sản xuất kinh doanh thực phẩm giả kém chất lượng.
Đợt kiểm tra cao điểm kéo dài 3 tháng, Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng thành lập 3 đoàn liên ngành kiểm tra tại 190 cơ sở thuộc tuyến thành phố quản lý, chủ yếu tập trung vào các cơ sở sản xuất chả, dịch vụ ăn uống tại các chợ và siêu thị.
Từ khi Việt Nam xảy ra dịch tả lợn châu Phi, chúng tôi đã bổ sung nguồn hàng từ các nước khác. Vấn đề bảo đảm an toàn thực phẩm luôn là tiêu chí hàng đầu của chúng tôi. Các nhân viên phải là người ý thức cao nhất về điều này.
Năm 2018, Đà Nẵng cùng thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Ninh là ba địa phương thí điểm thành lập Ban Quản lý An toàn thực phẩm trên cơ sở phối hợp giữa ba sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Y tế và Sở Công Thương.
Từ khi đi vào hoạt động, ban đã giải quyết được việc chồng chéo trong công tác quản lý giữa các sở, giảm.
Hiểu được thời gian thanh kiểm tra cũng như ra quyết định xử phạt hành chính trong trường hợp xảy ra sai phạm.
Trong đợt kiểm tra cao điểm Tết Nguyên đán Canh Tý và mùa lễ hội xuân năm 2020, ban đã chỉ đạo tuyến quận, huyện, xã, phường thành lập các đoàn liên ngành.
trong đợt kiểm tra cao điểm tết nguyên đán canh tí và mùa lễ hội xuân năm hai nghìn hai mươi ban đã chỉ đạo tuyến quận huyện xã phường thành lập các đoàn liên ngạc